Ngày 19 tháng 9, tại trụ sở Báo Nhân dân đã diễn ra hội nghị nghiệm thu cấp bộ đề án nghiên cứu khoa học.
Nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống tổ chức và đội ngũ phóng viên thường trú báo Nhân dân.
Tại buổi nghiệm thu, các thành viên trong hội đồng và ban chủ nhiệm đề án đã trao đổi.
Đưa ra những ý kiến nhận xét, đóng góp, phản biện về các kết quả đạt được.
Cũng như mặt hạn chế còn tồn tại và bài học kinh nghiệm trong hoạt động của hệ thống tổ chức.
và đội ngũ phóng viên thường trú báo nhân dân giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười năm
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng trao đổi về những quan điểm, định hướng và giải pháp.
Để nâng cao hiệu quả hoạt động của hệ thống tổ chức và đội ngũ phóng viên thường trú.
Như cần kiện toàn tổ chức bộ máy và đổi mới cơ chế chính sách và hoạt động của các cơ quan thường trú.
Phát huy thế mạnh nguồn nhân lực, tăng cường đồng bộ và cơ sở vật chất kỹ thuật nghiệp vụ.
Bồi dưỡng chuyên môn và nghiệp vụ cho phóng viên thường trú.